Công ty, dấu mộc scan, chữ ký, địa chỉ nhằm khiến cho người dân hoang mang.
Đáng chú ý, các thông báo này chỉ được chụp hình lại từ thiết bị điện tử.
Mà không được in thành văn bản giấy để gửi đến cho người dân.
Trong đó yêu cầu họ chỉ có từ 1 đến 24 giờ để giải quyết.
Nhằm đánh vào tâm lý sợ mất thời gian, sợ bị phát sinh nợ không đáng có.
Để rồi chọn giải pháp chuyển tiền thay vì đến địa điểm theo yêu cầu để xác minh.
Dưới góc độ pháp lý thì cái mối quan hệ giữa bên cho vay và bên đi vay là quan hệ dân sự.
Và quan hệ dân sự này thì đòi hỏi các cái chủ thể phải thỏa mãn dấu hiệu về chủ thể.
Phải tự do về mặt ý chí và quyền và nghĩa vụ của các bên.
Được thực hiện theo quy định của Bộ luật Dân sự cũng như là theo thỏa thuận các bên.
Thế thì trong các cái trường hợp như vậy thì vấn đề đầu tiên nếu mà đưa ra pháp luật ấy,
Thì cơ quan chức năng sẽ làm rõ là các cái đường link đó.
Các cái app đó trên không gian mạng đó.
Có phải là của các tổ chức tín dụng hoặc là của ngân hàng hay không?
Có chức năng hoạt động tài chính hay không? Vấn đề đầu tiên là như vậy.
Còn nếu trong trường hợp mà các cái tổ chức cá nhân không có chức năng hoạt động tài chính cho vay như vậy.
Thì cái giao dịch đó có thể bị tuyên bố vô hiệu.
Và cái tổ chức cá nhân đứng ra cho vay như thế có thể bị xử lý.
Đấy là vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai nữa là nếu mà có hành vi giả mạo cái thông tin của ngân hàng, các tổ chức tín.
vấn đề thứ hai nữa là nếu mà có hành vi giả mạo

Được Ngân hàng Nhà nước cấp phép hoạt động để được hướng dẫn về thủ tục. Đồng thời, khi phát hiện những giao dịch gian lận hoặc có bất kỳ vướng mắc hay cần trao đổi thông tin.
Cần liên lạc ngay với tổng đài chính thức của các công ty tài chính.
Hoặc đến văn phòng chăm sóc khách hàng để được hướng dẫn xử lý.
Chúng tôi cũng liên tục rà soát các công tác an ninh của mình.
Để liên tục cảnh báo đến các cơ quan chức năng.
Và chúng tôi cũng đã phát hiện.
Và triệt phá được có những đối tượng lừa đảo như vậy.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng rất là mong muốn khuyến cáo đến khách hàng và người dân.
Không nên tin vào những cái thông tin hay là kể cả những cái văn bản mà có dấu hiệu giả mạo.
Và tôi nghĩ rằng là khi mà các khách hàng có nhu cầu thì khá là dễ dàng để các bạn có thể.

Thì khi mà có cái sự nghi ngờ nào đó thì các khách hàng hoàn toàn có thể liên hệ với cái đường dây hotline của mCredit.
Để kiểm tra lại toàn bộ các thông tin của mình trước khi có cái việc mà giao dịch hoặc là chuyển tiền.
Những chia sẻ vừa rồi đã kết thúc chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay.